Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, việc sát khuẩn cũng như đeo khẩu trang được thực hiện nghiêm túc.
Dự kiến có khoảng 10.000 lượt người vào viếng lăng hôm nay.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được thiết lập nhằm bảo đảm việc đón tiếp phục vụ đồng bào một cách chú đáo.
Còn tại khu vực phố đi bộ, nhiều sự kiện hoạt động đã được tổ chức với mong muốn xây dựng một điểm đến an toàn, lành mạnh trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5. Cũng có lên trên này để quay một số và tham gia cùng với ở trên phố đi bộ cái chương trình, một số chương trình trẻ Thái này, rồi Việt Nam ơi, qua cái thông điệp đấy thì để gửi lên tới tất cả mọi người là cái tinh thần tự hào dân tộc và tự hào là Việt Nam mình là rất gọi.
Một niềm lạc quan trong ngày hội thống nhất non sông.
Hôm qua, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức thành công hội thi tuyên truyền giới thiệu sách trong lực lượng Công an thành phố Cần Thơ năm 2022.
Đây là hội thi nhằm chào mừng 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2022, chào mừng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4.
Tham gia hội thi có 6 đội thuộc Cụm An ninh Nhân dân, Cụm Cảnh sát Nhân dân, Cụm Xây dựng lực lượng và.
Cụm công an các quận. Mỗi đội đã trải qua quá trình luyện tập liên tục trong gần một tháng với 3 phần trình bày, phần thi giới thiệu về đội thi, phần thi giới thiệu sách và phần thi năng khiếu.
Hội thi diễn ra sôi động, thu hút được đông đảo cán bộ chiến sĩ đến xem và cổ vũ.
Qua đó phát động cán bộ chiến sĩ tích cực hưởng ứng phong trào đọc sách tại đơn vị, hướng tới tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và hành động của đại đa số cán bộ chiến sĩ.
Nhất là đội ngũ cán bộ trẻ, từng bước đi vào cuộc sống và trở thành nếp sinh hoạt hàng ngày của cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa công bố số điện thoại đường dây nóng về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo đó, để phản ánh chung về tất cả các vấn đề có liên quan tới trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ.
người dân có thể liên hệ theo số điện thoại tám mươi một chín trăm mười một
tám mươi một năm nghìn chín trăm mười một của văn phòng ủy ban quốc gia an toàn giao thông
Theo đó, để phản ánh chung về tất cả vấn đề liên quan tới trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ.
Người dân có thể liên hệ số điện thoại 081 911 5911 của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
với lĩnh vực đường bộ người dân liên hệ số điện thoại di động chín trăm chín mươi năm sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy
995 676767 hoặc số cố định 069 234 2608 của Cục Cảnh sát Giao thông.
Để phản ánh các thông tin liên quan tới nhà ga, bến xe, các vấn đề trong hoạt động của xe khách.
Như tăng giá vé, nhồi nhét khách, người dân có thể liên hệ số đường dây nóng của Tổng cục Đường bộ 0375 606 669 091.
Đi lại bằng đường sắt gặp vấn đề cần phản ánh, người dân có thể liên hệ số 08.
Của Cục Đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải.
Với lĩnh vực hàng không, có thể liên hệ số 0916 562 119, Cục Hàng không, Bộ Giao thông Vận tải.
trong lĩnh vực giao thông đường thủy có thể gọi số ba trăm chín mươi tám tám trăm chín mươi sáu tám trăm tám mươi tám
và lĩnh vực hàng hải gọi số chín trăm mười bốn sáu trăm tám mươi chín năm trăm bảy mươi sáu
0914 689 576. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 này, các tổ công tác liên ngành 144.
Vẫn sẽ triển khai các kế hoạch thực hiện nhiệm vụ như là thường lệ.
Tại nhiều địa bàn khác nhau trên toàn thành phố Hà Nội.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm, phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tổ công tác liên ngành 141 Công an thành phố Hà Nội vẫn triển khai.
Cắm chốt, tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đặc biệt tập trung xử lý các trường hợp thanh thiếu niên tụ tập đi xe máy.
Đi với tốc độ cao, đem theo hung khí, vũ khí và xử lý các trường hợp tàng trữ, vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, vận chuyển hàng lậu, hàng cấm trên địa bàn Hà Nội. Em lên hai nam giữa làn này, không mũ này. Các trường hợp vi phạm luật giao thông khi bị xử lý đưa ra nhiều lý do để biện.

Vừa qua thì các tổ công tác 111 cũng đã kiểm tra và xử lý bàn giao cho.